xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
sự kết nối tình dụng là ngôn ngữ

yêu thương của họ đó là ngôn ngữ
Tìm hiểu sự thân mật, tình yêu và sự kết nối trong một mối quan hệ. Giống.
Như phụ nữ, họ chỉ nhìn nhận vai trò tình dục theo cách khác. Piro giải thích, phụ nữ muốn nói chuyện trước, kết nối trước, sau đó quan hệ tình dục.
Với đàn ông, tình dục là sự kết nối, tình dục là ngôn ngữ mà đàn ông sử dụng để.
Thể hiện sự dịu dàng yêu thương của họ, đó là ngôn ngữ thân mật của họ. 6. Phụ nữ trải qua cực khoái với nam giới. Theo giáo sư.
Tiến sĩ Luman, đàn ông trung bình.
Mất 4 phút kể từ khi quan hệ.
Cho đến khi xuất tinh. Phụ nữ thường.
Mất khoảng 10 đến 11 phút để đạt được.
Cực khoái. Đó là một sự.
Khác biệt giữa hai giới, tần suất họ.
Đạt cực khoái trong quan hệ tình dục. Trong số.
Những người đàn ông là một cặp vợ chồng.
Nói rằng họ luôn đặt.
Từ khói, trái ngược với 26.
Ở phụ nữ. Và không chỉ có.
Sự khác biệt trong thực tế mà còn có.
Một sự khác biệt trong nhận thức.
Trong khi đối tác nữ của nam giới.
Báo cáo chính xác tỷ lệ đạt cực khoái của họ.
Thì đối tác nam của phụ nữ cho biết.
Họ tin rằng đối tác nữ của họ đạt.
Cực khoái khoảng 45% thời gian.
Sự ham muốn.
Của phụ nữ dường như ít đáp ứng hơn.
Với thuốc. Không có gì ngạc nhiên.
Khi ham muốn thấp hơn có thể dễ dàng điều trị.
Hơn bằng thuốc ở nam giới. Một số.
Nam giới coi thuốc như một phương pháp.
Chữa trị không chỉ cho chứng rối loạn cương dương.
Mà còn để giảm ham muốn tình dục.
Tuy nhiên, với phụ nữ, việc.
Tìm kiếm một loại thuốc để thúc đẩy ham muốn tình dục.
Trở nên khó nắm bắt hơn.
Có liên quan đến ham muốn tình dục ở cả.
Nam và nữ. Theo bác sĩ Glenn.
Trung tâm Y tế Senada.
Ở Los Angeles, nhà nghiên cứu.
Hàng đầu về các phương pháp điều trị.
Testosterone ở phụ nữ. Testosterone.
Hoạt động nhanh hơn ở nhiều nam giới có ham muốn.
Tình dục thấp hơn phụ nữ. Mặc dù.
Các phương pháp điều trị có hiệu quả nhưng.
Chúng không hiệu quả ở phụ nữ như nam giới.